Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự tối của Truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ hai ngày 27 tháng 2 sẽ có những nội dung chính sau đây.
chương trình tối nay thứ hai ngày hai mươi bảy tháng hai sẽ có những nội dung chính sau đây
Không gia hạn điều tra vụ bê bối liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Italy, Đảng Dân Chủ cầm quyền chìm sâu trong khủng hoảng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tuyên Quang có nhiều lợi thế về phát triển du lịch.
Khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Tân Trào, khu di tích suối khoáng Mỹ Lâm, hồ sinh thái Nà Hang.
Tỉnh cũng có lợi thế kinh tế lâm nghiệp với độ che phủ rừng trên 60%, nguồn nhân lực dồi dào là điều kiện để phát triển nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp chế biến.
Tại hội nghị, tỉnh Tuyên Quang mời gọi đầu tư vào lĩnh vực nuôi trồng, chế biến nông lâm thủy sản, trồng và bảo vệ rừng, phát triển du lịch dịch vụ lưu trú tại các khu điểm du lịch theo quy hoạch.
Hoạt động nghiên cứu và phát triển sản phẩm công nghệ hỗ trợ công nghệ cao, công nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng, công nghiệp hỗ trợ.
Khuyến khích các nhà đầu tư thực hiện các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng theo hình thức đối tác công tư với các hình thức hợp đồng BT, BOT, BOO. Đồng thời, công bố 15 danh mục dự án đầu tư trọng điểm vào hai lĩnh vực du lịch, nông nghiệp.
Các doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh được miễn tiền thuê đất, miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, hỗ trợ kinh phí đào tạo lao động trong thời gian nhất định.
Tỉnh Tuyên Quang cam kết cắt giảm tối thiểu 30% thời gian thực hiện các thủ tục hành chính, thường xuyên đối thoại với các doanh nghiệp nhằm nắm bắt những khó khăn vướng mắc để chỉ đạo giải quyết xử lý kịp thời.
Nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tạo môi trường đầu tư thông thoáng, thuận tiện, thu hút các nhà đầu tư.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của tỉnh Tuyên Quang khi tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư để giới thiệu cho các nhà đầu tư tìm hiểu phát triển tại Tuyên Quang là điều hết sức cần thiết.
Chiều nay tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy Thuốc Việt Nam, Bệnh viện Ca Trung ương đã tổ chức khánh thành công trình nhà lưu trú cho người nhà bệnh nhân tại bệnh viện.
Trong những năm qua, để tiết kiệm tối đa chi phí chữa bệnh, nhiều người nhà bệnh nhân không đủ tiền hoặc tiết kiệm tiền nên đã không thuê nhà trọ mà nằm vật vạ ở các hành lang, gầm cầu thang hoặc bất kỳ chỗ nào có thể tranh thủ ngồi hay nằm được tại bệnh viện.
Điều này vừa ảnh hưởng sức khỏe, mất vệ sinh, ảnh hưởng đến việc chữa, điều trị của người bệnh, nội quy bệnh viện, cảnh quan trong bệnh viện, trong khi bệnh viện K đang rất quá tải bệnh nhân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế, sau chuyến khảo sát đánh giá mức độ hài lòng của người bệnh, Bệnh viện K đã khắc phục khó khăn của bệnh nhân khi đến khám và điều trị tại bệnh viện.
Trong đó có công trình nhà lắp ghép phục vụ lưu trú cho người nhà bệnh nhân với quy mô 240 giường để giúp đỡ người nhà bệnh nhân hoàn cảnh khó khăn có chỗ nghỉ lưu trú để chăm sóc người nhà nằm viện.
Ngày 27 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ công bố và trao tặng danh hiệu Thầy thuốc nhân dân, Thầy thuốc ưu tú.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang Nguyễn Văn Linh đã trao tặng danh hiệu Thầy thuốc nhân dân cho hai bác sĩ, ông Thế Viên, Giám đốc Sở Y tế và ông Đinh Văn Thành, Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang.
Đồng thời, trao tặng danh hiệu thầy thuốc ưu tú cho 17 cá nhân. Những thầy thuốc được trao tặng danh hiệu lần này đều là những thầy thuốc giỏi nghề, giàu tâm huyết với nghề và có nhiều đóng góp trong việc bảo vệ, chăm sóc sức khỏe người dân những năm qua.
Mặc dù thường xuyên phải đối mặt với nguy hiểm do bệnh nhân tâm thần tấn công bất cứ lúc nào, nhưng các thầy thuốc ở khoa khám và cấp cứu của Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh luôn tận tâm chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân.
Đó không chỉ là trách nhiệm mà còn là tấm lòng cảm thương những bệnh nhân khi họ không còn kiểm soát được hành vi.
Khoa khám và cấp cứu có 37 điều dưỡng, bác sĩ, hộ lý thì trong đó nữ chiếm trên 70%.
Không riêng gì chị Thanh mà nhiều điều dưỡng, bác sĩ ở khoa khám và cấp cứu thường gặp phải tình trạng bị bệnh nhân tấn công do không kiểm soát được hành vi.
Những cái ca mà chơi ma túy đá, lúc họ vào đây thì họ la hét, có thể là chạy tới đánh điều dưỡng luôn.
Đây là hình ảnh quen thuộc ở khoa khám và cấp cứu của Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh.
Điều dưỡng tiêm thuốc cho bệnh nhân phải cần sự hỗ trợ đến hai bảo vệ.
Nhằm hạn chế những nguy hiểm khi bệnh nhân kích động tấn công.
Khoa khám với lại cấp cứu là nó giống như cái nơi đầu sóng ngọn gió của bệnh viện.
Tiếp xúc với lại tất cả các dạng bệnh, trong đó những có bệnh loạn tâm thần hoặc là có những trường hợp bệnh nhân dùng ma túy đó vào ở trong cái trạng thái là kích động, hưng phấn.
Nên nhân viên khoa khám thường là cái nơi phải gánh chịu những cái chấn thương hoặc là những cái hậu quả mà do.
Nhân trong cái lúc mà kích động nó có thể gây nên.
Trung bình mỗi ngày khoa khám và cấp cứu tiếp nhận khám, điều trị cho gần 1.000 lượt người đến từ nhiều tỉnh thành khu vực Nam Bộ.
Trong đó không ít bệnh nhân tâm thần nặng và những trường hợp loạn thần do ma túy.
Rất nhiều những cái bác sĩ hoặc là nhân viên cũng đã có những cái lần bị bệnh nhân người ta tấn công.
Cái chuyện đó thì nó cũng thường xảy ra trong các cái bệnh viện tâm thần.
Ngoài những cái kiến thức trang bị cho anh.
Em thì cũng có một số những cái kỹ năng khi mà giao tiếp với người bệnh thì mình phải cảnh giác.
Với áp lực và tính chất công việc luôn phải đối mặt với những nguy hiểm.
Nhưng các bác sĩ, điều dưỡng, hộ lý vẫn tận tâm chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân.
Đó không chỉ là trách nhiệm mà còn là tấm lòng rất nhân văn của những thầy thuốc ở khoa khám và cấp cứu của Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm nay ngày 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử đại án kinh tế xảy ra tại Ngân hàng Đại Dương Ocean Bank.
Đây là một trong 6 đại án kinh tế được dư luận quan tâm với số bị cáo lên đến 48 người.
Tổng số tiền bị thiệt hại gần 2.000 tỷ đồng.
Bị cáo Hà Văn Thắm và 47 bị cáo khác bị đưa ra xét xử với tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Dự kiến phiên xử sẽ kéo dài từ nay đến ngày 21 tháng 3.
Sau phần thủ tục kiểm tra căn cước các bị cáo trong phiên làm việc buổi sáng và đầu giờ chiều.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã đọc bản cáo trạng đối với 47 bị cáo trong vụ đại án kinh tế.
Theo cáo trạng, Hà Văn Thắm được xác định giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Các vi phạm pháp luật của Hà Văn Thắm và cấp dưới như cho vay, huy động tiền gửi.
Chi lãi suất vượt trần, chi lãi suất ngoài hợp đồng cho khách hàng đã gây thiệt hại cho ngân hàng này gần 2.000 tỷ đồng.
Gây ảnh hưởng đến việc ra các chủ trương điều hành thị trường tiền tệ của ngân hàng nhà nước.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện chính sách tiền tệ của chính phủ.
Do có đông người tham gia tố tụng với gần 600 người là nhân chứng.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan và đại diện các đơn vị chủ quản.
Phiên tòa đã chia thành hai phòng xét xử.
Những người tham gia tố tụng sẽ trả lời thẩm vấn.
Tham gia tranh tụng thông qua hệ thống micro và màn hình kết nối với phòng xử chính.
Nơi hội đồng xét xử ngồi điều hành và xét xử.
Tòa cũng di lý Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra tham dự phiên tòa.
Với tư cách người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan đến khoản tiền gần 350 tỷ đồng mà Hà Văn Thắm làm thất thoát.
Trong phiên làm việc buổi sáng.
Hội đồng xét xử công bố quyết định tạm đình chỉ vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Minh Phương.
Do đang điều trị ung thư theo đề nghị của Viện Kiểm sát.
Dự kiến phiên xử kéo dài trong 20 ngày đến ngày 21 tháng 3.
Thời gian qua, nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 1A đoạn đi qua tỉnh Quảng Bình.
Trong các nguyên nhân dẫn tới tai nạn có nguyên nhân xuất phát từ việc bố trí các biển vòng xuyến.
Biển báo, biển chỉ dẫn tại một số điểm giao cắt trên quốc lộ 1A chưa phù hợp.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh vào lúc 20 giờ.
Tại điểm giao cắt tuyến đường tránh lũ với quốc lộ 1A, đoạn đi qua xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Do không có đèn chiếu sáng nên nhiều lái xe gặp khó khăn trong việc nhận biết các biển chỉ dẫn cũng như biển báo.
Ngay cả khi là ban ngày.
Việc bố trí các hạng mục an toàn giao thông như thế này.
Cũng đã khiến không ít tài xế bị lạc lối, gây ra nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thường xuyên lái xe qua những tuyến đường này mà thấy con đường ở đây hơi phức tạp chút. Lái xe buổi tối nhất là những cái biển báo hiệu giao thông hơi phức tạp. Buổi tối qua đây là nhưng thấy cái bóng đèn nào hết. Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Năm 2016 đã xảy ra hàng chục vụ tai nạn.
Làm nhiều người chết và bị thương tại nút.
nhiều người chết và bị thương tại nút giao cắt này
chỉ riêng trong ba ngày từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn mười bảy

nhiều người chết và bị thương tại nút giao cắt này
Mặc dù phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã có nhiều văn bản kiến nghị gửi ngành giao thông.
Nhưng sự bất cập trên vẫn chưa được giải quyết.
Và như vậy, khi đi qua điểm đen về giao thông này.
Người điều khiển các loại phương tiện.
Cần hết sức lưu ý để tránh tai nạn giao thông rất dễ xảy ra.

Thông tin vào trong bài dạy ạ. Thôn Bản Tèn nằm trong dự án cấp điện cho các hộ nông dân miền núi vùng sâu, vùng xa khu vực xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ.
Có quy mô đầu tư xây dựng mới 5,01 km đường dây trung thế, 0,4 TBA phân phối và 19,78 km đường dây hạ thế.
Tổng vốn đầu tư là 10,68 tỷ đồng nhằm phục vụ cấp điện cho 698 hộ dân các thôn xóm Tân Sơn, Bản Tèn, Khe Quân, Liên Phương, Mỏ Nước, Tân Thịnh, Văn Lăng và Tam Va.
Đây là các thôn bản vùng sâu vùng xa thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Đối với 14 xóm bản chưa có điện của huyện Đồng Hỷ, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã thống nhất giao cho Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Theo đó, công ty điện lực Thái Nguyên được giao triển khai đầu tư hạ tầng cấp điện bằng nguồn vốn điện lực miền Bắc.
Theo kế hoạch, các xóm bản còn lại sẽ được cấp điện trong quý 2 năm nay.
Có điện sẽ mở ra điều kiện thuận lợi để người dân vùng cao mở mang kiến thức, tiếp cận những phương pháp sản xuất mới, góp phần xóa đói, giảm nghèo hiệu quả hơn.
Đây là một cái điều kiện để cho bà con nhân dân các dân tộc phát triển kinh tế trong gia đình, phục vụ cho công tác xóa đói giảm nghèo của địa phương.
Và cũng là cái điều kiện để cho bà con nhân dân tiếp cận với cái điện sinh hoạt trong cuộc sống hàng ngày, tiếp cận với các văn hóa.
Cũng như là chấp hành các cái biết được cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng, các quy định của nhà nước.
Để áp dụng thực tiễn trong cuộc sống đời thường hàng ngày cũng như trong sự phát triển kinh tế xã hội của các gia đình.
Tính đến năm 2016, điện lưới quốc gia đã được phủ đến 140 trên 140 xã trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Với 99,4% số hộ dân được sử dụng điện.
Tuy nhiên, hiện toàn tỉnh vẫn còn hơn 70 xóm bản thuộc 19 xã trên địa bàn 5 huyện vùng cao chưa được đầu tư hạ tầng lưới điện.
Đặc biệt vẫn còn 35 xóm bản hoàn toàn chưa có điện.
Thực tế này đòi hỏi ngành điện và tỉnh Thái Nguyên cần phải tiếp tục nỗ lực hơn nữa.
Để trong bước đường phát triển lên thành tỉnh công nghiệp trong thời gian tới.
Không có một bộ phận dân cư nào, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số, phải chịu thiệt thòi vì chưa có điện.
Trong phần tin thế giới, Hàn Quốc không gia hạn điều tra vụ bê bối liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Italy, Đảng Dân Chủ cầm quyền chìm sâu trong khủng hoảng.
Sáng nay, quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-an.
Vừa bác bỏ đề nghị của nhóm công tố viên đặc biệt.
Về việc muốn kéo dài cuộc điều tra vụ bê bối có liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Quyết định này đã gây ra những phản ứng trái ngược của các chính đảng Hàn Quốc.
Phát biểu về báo giới, người phát ngôn của quyền Tổng thống Hàn Quốc Hwang Kyo-an nêu rõ.
Cuộc điều tra của nhóm công tố đặc biệt đã đáp ứng mục đích điều tra.
Và việc kết thúc điều tra đúng kế hoạch là vì lợi ích tốt nhất của đất nước.
Quyết định này được đưa ra chỉ một ngày trước khi thời hạn điều tra kéo dài 70 ngày hiện nay kết thúc.
nếu ông hoàng kiêu an chép thuận đề nghị của nhóm công nghiệp
Của nhóm công tố viên đặc biệt, các công tố viên sẽ có thêm một tháng để điều tra vụ bê bối.
Quyết định của ông Hwang ngay sau đó đã gây ra những phản ứng trái ngược của các chính đảng Hàn Quốc.
Đảng Hàn Quốc Tự do cầm quyền cho rằng ông Hwang đã đưa ra một quyết định cứng rắn.
Vì lợi ích và sự ổn định của quốc gia, không bị ảnh hưởng bởi những đe dọa và sức ép bất hợp pháp.
Phó Tổng thống Venezuela Tarek El Aissami cáo buộc Mỹ đang âm mưu phát động một cuộc chiến.
Chống lại quốc gia Nam Mỹ này, đồng thời chỉ trích phe đối lập ủng hộ hành vi.
Tấn công của Nhà Trắng xâm phạm chủ quyền quốc gia.
Trả lời phỏng vấn truyền hình quốc gia, Phó Tổng thống Venezuela Tarek El Aissami tố cáo.
Bộ Tài chính Mỹ tham gia vào một kế hoạch mới chống lại chính phủ Venezuela, đồng thời bác bỏ.
Mọi cáo buộc của Nhà Trắng về việc ông có liên quan tới các hoạt động buôn lậu ma túy.
Phản ứng của ông El Aissami được đưa ra sau khi Bộ Tài chính Mỹ mới đây đã áp đặt lệnh trừng phạt.
Nhằm vào phó tổng thống Venezuela với cáo buộc liên quan tới đường dây buôn lậu ma túy.
Ông El Aissami khẳng định thông tin này là một sự bịa đặt trắng trợn và ông không có bất cứ.
Tài khoản nào tại Mỹ. Hôm 13 tháng 2 vừa qua, chính quyền Washington tuyên bố đóng băng các.
Tài sản tại Mỹ của Phó Tổng thống El Aissami và cấm nhà lãnh đạo này đặt chân tới Mỹ do.
Các cáo buộc liên quan tới việc vận chuyển cocaine từ Venezuela. Động thái này đang.
Khiến căng thẳng giữa hai nước leo thang. Đảng Dân Chủ PD cầm quyền ở Italy đang.
Chìm sâu trong khủng hoảng do mâu thuẫn nội bộ.
Một số thành viên cánh tả đã ly khai khỏi đảng này để thành lập một chính đảng mới với tên gọi là.
Đảng Dân Chủ và Tiến bộ DP. Đảng Dân Chủ và Tiến bộ DP được đứng đầu bởi cựu lãnh đạo.
Phe Dân Chủ trong Quốc hội Roberto Speranza và Chủ tịch vùng Tuscany Enrico Rossi.
Cựu chủ tịch PD Luigi Bersani và cựu thủ tướng Massimo D'Alema cũng là những nhân vật ủng hộ.
Mạnh mẽ đảng mới thành lập này. Giới phân tích cho.
đảng d p mới thành lập có chất lượng đặc biệt nhưng đảng d p mới thành lập có chất lượng đặc biệt
Làm hỏng các cơ hội của đảng PD cầm quyền trong cuộc tổng tuyển cử kế tiếp.
Dự kiến diễn ra vào tháng 2 năm 2018. Hiện cũng có tin cho rằng cựu Thủ tướng Renzi muốn thúc đẩy.
Tổ chức bầu cử sớm vào tháng 6 hoặc tháng 9 năm 2017, kể từ khi cựu Thủ tướng Matteo Renzi.
Từ chức hồi tháng 12 năm 2016 sau khi thất bại trong cuộc trưng cầu ý dân về cải cách hiến pháp.
Đảng PD cầm quyền đã trải qua những mâu thuẫn gay gắt trong nội bộ.
Đồng thời triển vọng thực hiện các cải cách kinh tế ở Italy cũng trở nên mờ nhạt.
Một đối tượng nghi là phần tử khủng bố đã kích nổ một quả bom ở gần một văn phòng hành chính tại tỉnh Tây Java, miền đông Indonesia.
Cảnh sát trưởng tỉnh Tây Java Anton Chalian cho biết, trong lúc cảnh sát đang thương lượng để đối tượng trên đầu hàng thì tên này đã phóng hỏa tòa nhà.
Một quả bom nhỏ được chế tạo từ nồi áp suất đã phát nổ tại công viên ở thành phố Bandung thuộc tỉnh Tây Java vào sáng nay.
Sau khi cho nổ bom ở bên ngoài công viên, kẻ tấn công đã chạy vào tòa nhà chính quyền thành phố Bandung gần đó để cố thủ.
Người phát ngôn cảnh sát tỉnh Tây Java cũng xác nhận thông tin về vụ nổ, đồng thời cho biết các lực lượng chính phủ đang có mặt tại tòa nhà trên.
Trong khi đó, kênh truyền hình TV1 đưa tin cảnh sát Indonesia đã đấu súng với một tay súng tình nghi khủng bố.
Sau khi xảy ra vụ nổ trên. Theo tin mới nhất, đội chống khủng bố đã bắt giữ phần tử khủng bố này.
chính là hạng mục phim hay nhất đánh dấu sự mở đầu cho những bộ phim sắc tộc giành được giải thưởng cao quý này
Chính là hạng mục phim hay nhất, đánh dấu sự mở đầu cho những bộ phim sắc tộc giành được giải thưởng cao quý này. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.